Duy trì một tuần 3 bữa ăn như thế này cho các em ở vùng cao, tưởng đơn giản nhưng không dễ.
Bởi với số tiền hỗ trợ mỗi tháng 150.000 đồng một em theo chế độ nhà nước.
Thì khó có thể bảo đảm bữa ăn có thịt.
Vì thế, cô Thanh và các đồng nghiệp đã kêu gọi sự hỗ trợ từ cộng đồng.
Để chăm lo bữa ăn và đảm bảo dinh dưỡng cho các em.
Để có được nguồn lương thực, thực phẩm tươi ngon, hợp vệ sinh.
Các cô đã vận động người dân từ sáng sớm đã xuống vùng thấp.
Gùi cõng đồ ăn, thức uống lên các điểm trường.
Và cùng tham gia với các cô giáo nấu ăn cho các em.
Giúp nhau vượt qua khó khăn thiếu thốn nơi vùng cao heo hút này.
Tình cảm giữa phụ huynh, cô giáo, học trò.
Cũng vì thế thêm gắn kết yêu thương.
Trong những chuyến đi đến với các thôn nóc vùng cao.
Cô Thanh chứng kiến nhiều cảnh đời bất hạnh.
Nhiều trường hợp thương tâm của các em học sinh, trẻ em vùng cao.
Và thế là câu chuyện thiện nguyện như là cái duyên kết nối cô Thanh.
Với các nhà hảo tâm, các nhóm thiện nguyện đến với nhiều số phận ở vùng cao.
Từ trường hợp bé sơ sinh được cứu sống khỏi tục chôn theo mẹ chết khi sinh.
Đến các em bị mắc bệnh hiểm nghèo được chạy chữa.
Hay các gia đình bị hỏa hoạn, khốn khó được hỗ trợ xây nhà mới.
Tặng sổ tiết kiệm, trao bò, dê để chăn nuôi, vân vân.
Đều được cô Thanh vận động, hỗ trợ và trực tiếp chăm sóc như người thân.
Trong gia đình.
Sau khi mà lo được cái công tác mà chăm sóc giáo dục trẻ rồi.
Thì mới thấy là người dân trên này cái ý thức mà bệnh tật á.
Là họ còn có rất là coi nhẹ, cái tính mạng họ rất là coi nhẹ.
Tội nhất là mấy trẻ em, trẻ em có nhiều em là chết oan.
Khi nào làm nhà?
Nấu xong cái làm ruộng thì mới làm nhà.
Tôn cô cho đâu rồi?
Để ở dưới đó hả? Còn trên đây là lật bạc hả?
Cháy là do cái bếp này đó hả?
Bữa nay nấu ăn rồi có dập lửa không?
Nói dập lửa đi để là vừa cháy nhà mà vừa cháy con nữa, hiểu không?
Trường hợp đây là bị bỏng mà không có tiền đi chữa.
Bỏng cháy đen nhiễm trùng luôn rồi.
Nhiễm trùng cái ngày hai tin thì vận động gia đình đưa xuống, đưa đi Đà Nẵng.
Đưa là cùng với lại đưa hai vợ chồng với lại đứa con ra tới Đà Nẵng luôn.
Bữa trước là cái chân kênh lát cháy đen này, đen đỏ luôn.
Và không có tiền đi để tới khi mà nguy hiểm lắm rồi mới đi.
Sau đi về là giúp gia đình là mua hai con bò, hai con dê với lại làm cái ngôi nhà mới nãy đó.
Và gửi cho bé, cho hai bé này là 60 triệu để cho bé ăn học lâu dài với lại có tương lai sau này cho bé Cạnh.
Triệu đang gửi ngân hàng và chính đứng tên giùm giám hộ luôn chứ không có đưa cha mẹ.
Cha mẹ là sợ đi rút mất.
Đứng tên giám hộ miết cho bé khi bé 18 tuổi.
Hoặc là như em Hồ Văn Cương chẳng hạn, đến lại là nếu mà không phát hiện em ra thì trong vòng cỡ mấy tháng là em chết.
Nhưng mà hồi đó là cứu được em, đưa em đi Đà Nẵng chữa bệnh cho em trong vòng 3 tháng.
Và sau đó là đưa em tới trường và nhờ nhà trường là nhắc nhở em là uống thuốc.
Là 9 tháng nữa và em chịu điều trị 12 tháng.
Em đó là bị lao cột sống nặng và bị ăn áp xe ăn mòn ba đốt xương.
Lưng còm xuống, chân tay là teo lại đi không được.
Nhưng bây giờ em là mạnh khỏe, đi lại bình thường và đang theo học ở trường Lotus.
Đang học lớp 6, đáng lẽ năm nay em lớp 12.
Bây giờ em học lớp 7, năm tới là lên lớp 7.
Chính bản thân tôi là đi mua sắm quần áo cũng như là dẫn tới trường gửi gắm thầy cô giáo ở đó, gặp cô hiệu trưởng.
Thay cho người cha người mẹ của em đó.
Và hiện tại bây giờ em đó là em Hồ Văn Cương đó, cha đang nằm bệnh viện.
Và cũng nhờ cái số tiền mà giúp giùm cho em còn dư là đang hỗ trợ cho ba em nữa.
Có nhiều trường hợp là mình biết quá muộn, thông tin tới mà không cứu chữa được thì thấy rất là đau lòng.
Công tác giáo dục, xây dựng trường lớp và công tác thiện nguyện ở vùng cao giúp cô Thanh tin yêu hơn với nghề, gắn kết hơn với bà con, trẻ em ở vùng cao.
Nhưng cũng để lại cho cô nhiều vết thương lòng.
Không ít lần cô phải chịu sự dị nghị, nghi ngờ của những người chung quanh, kể cả đồng nghiệp và đôi khi cả sự xung đột ngay trong gia đình.
Khi mình vừa công tác dạy học, vừa chăm sóc trường, vừa là hiệu trưởng, vừa quản lý các điểm trường như vậy, vừa làm thêm công tác này thì có những cái, thậm chí là những người trong đồng nghiệp của mình thôi, họ nói là mình rảnh tại sao lại đi làm những cái công việc đó.
Cái việc bao đồng, cái đó là có y tế lo, mất chi mình lo. Rồi những người khác nữa họ suy nghĩ, họ nghĩ là mình đi làm nên là sẽ có một cái lợi ích gì trong đó. Mình ví dụ như một nửa mình kiếm một nửa, ngay những cái việc đó rất là đau lòng.
Trà Nam là xã miền núi cao khó khăn của huyện Nam Trà My. Cả xã hiện có 10 điểm trường mẫu giáo, tiểu học.
Trong đó, 5 điểm trường đã được kiên cố hóa bằng nguồn ngân sách địa phương.
Và sự vận động kêu gọi của cô Thanh và các giáo viên trường Trà Nam.
Ngoài số tiền vận động hàng tỷ đồng để xây dựng trường lớp ở các thôn nóc, cô Thanh và các đồng nghiệp còn vận động đóng góp trang thiết bị, đồ dùng dạy học, quần áo, lương thực cho các học sinh ở vùng cao, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Qua cái triển khai các cái kiên cố hóa trường học.
Cũng như là cái xã hội hóa giáo dục.
Thì thấy ở đây là có cô Thanh là hiệu trưởng trường mẫu giáo Trà Nam thì rất là nhiệt tình, tâm huyết.
Và đặc biệt là có trách nhiệm để vận động bà con trong cái vấn đề xây dựng trường, cơ sở vật chất cơ bản được đảm bảo.
Hiện tại bây giờ là có trên trường mẫu giáo Trà Nam và có.
Quy hoạch khu dân cư rồi sẽ tiến hành tiếp theo.
Hiện tại bây giờ là trường cũng làm việc với lại các hội từ thiện rồi.
Như ở Tắc Bu với lại Tắc Vinh thì đang chờ cái họ sắp xếp khu dân cư, cái vị trí.
Rồi mình mới chuyển mình làm cái trường xây tại điểm đó.
Với những đóng góp thầm lặng và giàu ý nghĩa cho công tác giáo dục và thiện nguyện ở vùng cao.
Cô giáo Lê Thị Hồng Thanh là một trong những gương mặt tiêu biểu của tỉnh Quảng Nam.
Được vinh danh tại lễ kỷ niệm 70 năm thực hiện lời kêu gọi thi đua ái quốc của Bác Hồ.
Bước chân của cô Thanh lại mải miết đến với con em và bà con vùng cao.
Cô Thanh như con ong cần mẫn kết nối với chính quyền địa phương.
Huy động sự giúp sức của người dân để tiếp tục xây dựng các điểm nóc trường mới.
Góp sức chăm lo cho sự nghiệp giáo dục.
Sẻ chia yêu thương với nhiều mảnh đời bất hạnh, khốn khó ở vùng cao.
Bao năm gắn bó với vùng cao Trà Nam.
Cô giáo Lê Thị Hồng Thanh đã xem nơi nắng gió heo hút này như miền quê thứ hai của mình.
Ở nơi đó, ngoài cảnh sắc hùng vĩ nên thơ, tình người ấm áp.
Cô Thanh cũng biết rằng.
Vẫn còn nhiều thôn nóc khó khăn về giáo dục.
Thiếu thốn về vật chất và nhiều mảnh đời cần giúp đỡ.